Tại Đà Nẵng đã vinh dự nhận giải ba với tác phẩm phim tài liệu Lưu danh non sông do nhóm tác giả Nguyễn Vinh Quang, Lê Tiến Sĩ và Ngô Thành Đồng thực hiện. Trong khuôn khổ kỷ niệm 45 năm ngoại giao hai nước Việt Nam Hà Lan, Hội Nhà báo Việt Nam và Đại sứ quán Vương quốc Hà Lan đã phối hợp tổ chức buổi tọa đàm mang tên Nghề báo ảnh trong thế giới hiện đại.
Tham gia buổi tọa đàm bao gồm đại diện Hội Nhà báo Việt Nam, đại diện Đại sứ quán Vương quốc Hà Lan cùng giám tuyển của Tổ chức Ảnh Báo chí Thế giới.
Buổi tọa đàm nhằm chia sẻ những thông tin và thảo luận các giải pháp thúc đẩy nghề báo ảnh trước sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ ngày nay.
Báo ảnh có một ưu thế đặc biệt trong việc truyền tải thông điệp. Những thông điệp bằng ảnh có khả năng tác động tới nhận thức cũng như hành vi của đông đảo công chúng.
Bởi vậy, làm thế nào để hiểu và hình dung rõ hơn về hình thức biểu đạt của nhiếp ảnh trong thế kỷ 21 là một trong những nội dung chính của buổi tọa đàm.
Cũng tại sự kiện, bà Sophie Bothauer, giám tuyển của Tổ chức Ảnh Báo chí Thế giới, đã đưa ra những quy chuẩn phổ biến về đạo đức nghề nghiệp trong cách tác nghiệp, cách sản xuất và công bố các bức ảnh nhằm giải.
Vấn đề giả mạo hoặc làm sai lệch hiện thực trong báo ảnh hiện nay, buổi tọa đàm đã đem đến những góc nhìn rất mới cho các phóng viên ảnh Việt Nam hiện nay.
Đây là bức ảnh gây nhiều cảm xúc của nhiếp ảnh gia Ronaldo Stemis, giành giải cao nhất ảnh của năm tại lễ trao giải World Press Photo hồi tháng 4 tại Amsterdam.
Trong ảnh, Jovixtor Salazar Banza, 28 tuổi, tháo chạy trong một cuộc biểu tình ở thủ đô Caracas của Venezuela vào năm 2015.
Đó chỉ là một trong 130 tác phẩm thuộc các chủ đề khác nhau, các vấn đề đương đại, môi trường, tin tức, tự nhiên, con người, thể thao, gây ấn tượng mạnh cho người xem tại triển lãm ảnh báo chí thế giới năm 2000.
Là một trong những triển lãm ảnh uy tín nhất thế giới, trưng bày các tác phẩm nhiếp ảnh báo chí xuất sắc nhất của các tác giả từ mọi nơi trên thế giới tham gia cuộc thi ảnh báo chí thế giới hàng năm.
Năm nay, không chỉ ở một số thành phố lớn tại châu Á như Singapore, Tokyo, Kyoto và Macau.
Triển lãm này được tổ chức tại Việt Nam, đánh dấu sự trở lại sau 15 năm.
Đây là một trong những hoạt động chào mừng kỷ niệm 45 năm tình hữu nghị Việt Nam Hà Lan.
Xuyên suốt quá trình đấu tranh giải phóng dân tộc, báo chí cách mạng Việt Nam luôn thể hiện được vai trò quan trọng là vũ khí sắc bén trên mặt trận tư tưởng của Đảng.
Đồng hành gắn bó cùng sự nghiệp thể dục thể thao của nước nhà, cũng như các hoạt động văn hóa văn nghệ.
Và ngày nay, các sự kiện văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao.
Không chỉ thu hút báo chí chuyên ngành.
Mà luôn được các phương tiện truyền thông quan tâm, trở thành món ăn tinh thần của đông đảo công chúng và bạn đọc.
Vai trò và sự ảnh hưởng của báo chí đối với công tác văn hóa, văn nghệ, thể dục, thể thao là những công cụ thiết thực để phản ánh định hướng phát triển.
Ghi nhận những đóng góp, biểu dương những tấm gương người tốt, việc tốt, quảng bá thông tin về các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể dục, thể thao.
Trong suốt một chặng đường dài của thể thao Việt Nam, hơn 70 năm phát triển, xây dựng và phát triển.
Ngành thể dục thể thao thì đồng hành với thể thao, trong đó có các cơ quan báo chí chính của Đảng và Nhà nước.
Trong suốt quá trình phát triển của ngành thì báo chí và truyền hình là đóng vai trò rất là quan trọng.
Và chính cái thông tin mà đưa được đến mỗi người dân thì càng ngày càng đóng vị trí rất là quan trọng.
Và những thông tin đó cho đến giai đoạn hiện nay thì càng ngày càng được cập nhật một cách nhanh nhất.
Là một trong các phương tiện truyền thông đại chúng chủ chốt, báo chí đang tích cực thông tin truyền tải những kiến thức, tri thức.
Nói chung và văn hóa nói riêng đến mọi tầng lớp nhân dân, thực hiện việc không ngừng nhiệm vụ của mình.
Làm cho cuộc sống tinh thần của người dân thêm phong phú, đẹp đẽ.
Với những đóng góp của báo chí đối với đời sống văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao nước nhà.
Tại buổi gặp mặt với báo chí nhân ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện đã gửi những lời tri ân sâu sắc tới các nhà báo.
Đặc biệt là những nhà báo đang hoạt động trong lĩnh vực văn hóa, thể thao và du lịch. Phản ảnh của báo chí thì giúp cho chúng tôi hoàn thiện hơn các cái quy định của pháp luật, các cái chủ trương chính sách để quản lý và phát triển lĩnh vực văn hóa thể thao và du lịch. Và đây là một vấn đề vô cùng quan trọng, và thời gian vừa qua thì chúng tôi.
Có thể nói rất là nhiều các cái quy định của pháp luật thông qua phản ánh của báo chí từ đời sống của thực tiễn.
Cho nên một lần nữa chúng tôi khẳng định rằng chúng tôi đánh giá rất cao vai trò của báo chí.
Đối với hoạt động của ngành văn hóa thể thao và du lịch.
Báo chí là hình thức tuyên truyền có khả năng tác động đến ý thức sinh hoạt văn hóa tinh thần của mỗi người dân.
Góp phần nâng cao hơn nữa sự nghiệp thể dục thể thao nước nhà.
Hoạt động văn hóa văn nghệ.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin, trong những ngày qua tại một số địa phương.
Trong đó có tỉnh Đồng Nai, đã xuất hiện những nhóm người tụ tập xuống đường tuần hành.
Để phản đối dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt đã gây ra tình trạng mất an toàn giao thông và an ninh trật tự.
Trước sự việc này, nhiều người dân tại Đồng Nai hết sức bức xúc, lên án hành động sai trái của các đối tượng.
Đặc biệt là đối với tình trạng đập phá, đốt tài sản của cơ quan nhà nước xảy ra tại tỉnh Bình Thuận.
Sau đây là ghi nhận một số ý kiến của các linh mục và giáo dân tại tỉnh Đồng Nai.
Địa phương có số lượng đồng bào Công giáo đông đảo nhất trên cả nước.
Nếu nói như là Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thì chính Thủ tướng cũng nói rằng là qua cái dịp này.
thấy được cái tình thần của các đối tượng
Tinh thần yêu nước của người dân, người dân cũng quan tâm đến vận mệnh tương lai của đất nước.
Tuy nhiên, có những cuộc biểu tình mà gây rối hay là quá khích thì đó là điều đấy không tốt rồi, không đúng rồi.
Nghe nói là đập phá Ủy ban nhân dân tỉnh phải không ạ? Đấy, rồi đốt xe đốt gì thì cái đó là cái điều cũng là không nên.
Bởi vì chúng ta phải ngồi lại với nhau, chúng ta trao đổi với nhau.
Để xem gì đúng.
Chúng ta rất cảnh giác với âm mưu của kẻ địch.
Mà chúng ta thể hiện lòng yêu nước là bằng cái là xây dựng đất nước.
Dân giàu nước mạnh, xã hội dân chủ công bằng văn minh.
Chứ không thể cái kiểu mà cái kiểu phá vỡ tự nhiên được.
Mà nếu mà muốn có đề đạt ý kiến gì thì phải trong hòa bình, trong trật tự và trong pháp luật.
Hồi còn chiến tranh thì mình phải đóng góp công sức.
Đóng góp tiền của, đóng góp trí tuệ và nhân vật lực.
Thì lúc này ta cũng hết sức bình tĩnh đóng góp kể cả.
Trí tuệ và chính trị để tỏ rõ cái lòng yêu nước.
Chứ tránh cái trường hợp quá khích lợi dụng biểu tình đập phá.
Người dân thì không nên nghe ở trên mạng.
Ta không nghe những cái người đồn đại.
Mà có gì ta đi ra chính quyền ta hỏi cán bộ nhà nước.
Thì người ta mới phân bua ra cái gì đúng, cái gì sai.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Cà Mau liên tiếp xảy ra nhiều vụ.
Lốc xoáy, sạt lở đất ở ven sông, ven biển.
Làm hư hỏng thiệt hại tài sản của người dân ước tính trên 5,6 tỷ đồng.
Lốc xoáy đã làm sập và tốc mái của 58 căn nhà.
Một phương tiện khai thác thủy sản bị chìm trên biển.
Trong đó có 5 phương tiện bị hư hỏng nặng, sạt lở hàng ngàn mét bờ sông ven biển.
Và ảnh hưởng trực tiếp đến nhiều hộ dân.
Bước vào đầu mùa mưa năm nay, bão áp thấp nhiệt đới sạt lở bờ sông ven biển.
Rông, lốc, xoáy xuất hiện với tần suất ngày càng dày đặc, diễn biến khó lường.
Gây thiệt hại cả về tài sản và tính mạng người dân.
Trước điều kiện thời tiết cực đoan như hiện nay.
Việc chỉ đạo quyết liệt của các cấp, các ngành nhằm bảo vệ tốt hơn.
Về người và tài sản của nhà nước, nhân dân là hết sức cần thiết.
Góp phần tích cực làm giảm nhẹ thiệt hại do thiên tai gây ra.
Bây giờ như chúng tôi còn nằm lại đây ấy, nói thẳng là cuộc sống nó rất là héo le. Rồi cái thứ hai là cái chỗ ăn chỗ ở nói chuyện.

Kinh tế của chúng tôi là chỉ hai bàn tay trắng, mà bây giờ cái tuổi già.

Rồi trận bản thân chúng tôi thôi. Chúng tôi chỉ nhờ vậy.

Cho nó ổn định cái cuộc sống cho dân. Là ảnh hưởng đến sản xuất của.
Người dân, đặc biệt là ở phía bờ biển Tây thì tỉnh Cà Mau còn một cái vùng sản xuất theo hệ.
Sinh thái ngọt của huyện Trần Văn Thời, huyện U Minh là nó được bảo vệ trực tiếp bằng cái đê biển Tây này.
Và khi nếu như cái đê biển Tây mà nó xảy ra sự cố vỡ đê.
Thì toàn bộ cái vùng sản xuất ngọt hóa bên trong sẽ bị ảnh hưởng.
Và đương nhiên kéo theo đó là cái cuộc sống của người dân ở cái vùng này.
Rồi các cái cụm dân cư ven biển sẽ bị ảnh hưởng rất là nặng nề.
Phương án trước mắt, tỉnh chỉ huy động người, phương tiện ứng cứu kịp thời.
Trong việc sạt lở đê biển Tây, hạn chế thiệt hại đến mức thấp nhất về người và tài sản.
Còn về lâu về dài, cư dân các huyện vùng ven biển Cà Mau cần sơ tán.
Di rời trên 2.000 hộ với hơn 5.000 khẩu sống ven đê có chỗ ở ổn định.
Để giải quyết được vấn đề trên thì nguồn kinh phí vẫn nằm ngoài khả năng của địa phương.
Nhưng người dân Cà Mau thì vẫn sống trong ám ảnh với thiên tai.
Là địa phương không có nhiều đất nông nghiệp, đặc biệt là đất cấy lúa.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của thiên tai và của cả những tác động của con người.
Nhiều diện tích đất nông nghiệp trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đang mất dần đi vì tình trạng xói lở.
Đã có nhiều giải pháp để phòng chống và cải tạo đất nông nghiệp.
Thế nhưng với sự khắc nghiệt của thời tiết, tình trạng đổ đất phá rừng đầu nguồn còn diễn ra.
Nguy cơ mất đất nông nghiệp vẫn là những lo ngại rất lớn của người nông dân.
Đã từng là hộ gia đình có hàng nghìn mét vuông đất nông nghiệp ở cánh đồng này.
Tuy nhiên, đã gần 5 năm nay, gia đình bà Nông Thị Hoa ở tổ 1A, phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn.
Đã không còn mét đất nào để trồng cấy.
Do đất của gia đình nằm ngay cạnh sông Cầu, vì thế sau mỗi trận mưa lũ, tình trạng sạt lở lại xảy ra.
Không còn đất để trồng cấy, đến nay gia đình bà Hoa buộc phải chuyển đổi ngành nghề để mưu sinh.
Bây giờ là thành cái dòng sông như rồi. Ngày xưa tôi cũng làm được khoảng độ gần 2 cân ngô đấy. Bây giờ mà mất đi, sông nó chảy xuống kia là mất. Bây giờ bảo hỏi cái mốc từ đâu cũng chả nhớ là mốc ở đâu nữa, cũng chẳng có cái gì mà làm để chăn nuôi nữa.
Vâng, bây giờ chỉ là ra chợ búa để kiếm chắc kiếm đủ tiền mắm muối thôi, còn nông nghiệp thì chỉ không đáng kể.
Hiện toàn tỉnh Bắc Kạn có khoảng 2.400 công trình thủy lợi, hơn 1.000 công trình đập, kênh mương, kè chống lũ.
Bảo đảm việc tưới tiêu cho hơn 20 hectare lúa.
Tuy nhiên, hệ thống thủy lợi của Bắc Cạn cũng đang bị đe dọa nghiêm trọng bởi mưa lũ xói lở.
Ngành cũng đã đề xuất với cấp có thẩm quyền xem xét bố trí nguồn kinh phí xây dựng các cái hệ thống kè nó kiên cố.
Hoặc thứ hai nữa là xếp rọ đá để mà giảm bớt cái hiện tượng sạt lở tiếp tục xảy ra trong mùa mưa bão.
Đối với các cái khu vực mà có nguy cơ cao về sạt lở thì cũng khuyến cáo địa phương cũng như người dân.
Chuyển sang những cái loại cây trồng khác để cho nó phù hợp.
Và giảm thiểu khi xảy ra sạt lở đất hoặc là lũ quét.
Với một địa phương không có nhiều diện tích đất sản xuất nông nghiệp như Bắc Kạn.
Việc đầu tư những công trình chống xói lở xâm hại quỹ đất là vấn đề đã và đang được các cấp các ngành của tỉnh đặc biệt quan tâm.
Tuy nhiên, để bảo đảm sự bền vững và lâu dài, hạn chế kinh phí đầu tư của nhà nước.
Một giải pháp quan trọng đó là cần có thêm những cơ chế khuyến khích, động viên người dân trồng rừng, bảo vệ rừng.
Cùng với đó phải xử lý nghiêm các hành vi xâm hại dòng sông Cầu, đặc biệt là tình trạng đổ đất trái phép tràn lan trong nhiều năm qua.
Tiếp nối chương trình, tháo gỡ vướng mắc cho nông nghiệp hữu cơ ở Hà Nam. Xây dựng thương hiệu vải Thanh Hà tỉnh Hải Dương. Thưa quý vị, Bộ Nông nghiệp và
Phát triển Nông thôn Việt Nam vừa phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị phổ.
Người nông dân không muốn áp dụng tiêu chuẩn nông nghiệp hữu cơ vì sản lượng không cao, phức tạp hơn phương thức canh tác truyền thống.
Chính quyền các địa phương chưa tìm được thị trường ổn định, giá cả phù hợp.
Lãnh đạo tỉnh Hậu Giang vừa tổ chức hội nghị đối thoại quý 2 năm 2018 với 80 doanh nghiệp và 20 hợp tác xã trên địa bàn. Đây là hoạt động hàng quý của lãnh đạo tỉnh nhằm kịp thời tháo gỡ những khó khăn và vướng mắc của doanh nghiệp trong quá trình đầu tư sản xuất kinh doanh. Tại hội nghị có hơn
20 lượt ý kiến kiến nghị của các doanh nghiệp xoay quanh các vấn đề về công tác quy hoạch, giao quyền sử dụng đất, cho thuê đất.
Đặc biệt là thủ tục hành chính, công tác giải phóng mặt bằng chậm, làm ảnh hưởng đến tiến độ triển khai thực hiện các công trình dự án.
Có những dự án kéo dài 5 đến 10 năm chưa giải quyết xong.
Lãnh đạo tỉnh Hậu Giang ghi nhận và chỉ đạo giải quyết, đảm bảo đúng theo quy định của pháp luật từng vụ việc, đề ra mốc thời gian cụ thể.
Đồng thời mong muốn các doanh nghiệp tiếp tục góp ý, hiến kế để chính quyền thực sự luôn là bạn đồng hành của doanh nghiệp.
Ubnd tp Hà Nội, Tổng công ty Thương mại Hà Nội, Sở Công Thương Hà Nội và Ubnd tỉnh Hải Dương đã phối hợp tổ chức chương trình mang tên.
Tuần lễ vải thiều Thanh Hà Hải Dương tại Hà Nội nhằm giới thiệu quảng bá thương hiệu nông sản sạch và chất lượng đến với người tiêu dùng trên cả nước.
Vải thiều Thanh Hà được sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP.
Nên chất lượng cao và bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Hiện mặt hàng này đang có mặt tại hầu khắp các hệ thống siêu thị lớn như Hapromark, Bixi, Vinmart.
Đối với hàng vải thì chúng tôi hiện nay đã có các khách ở một số các cái thị trường như là thị trường các nước châu Á và cái nước ở khu vực UAE.
Tuần sau thì chúng tôi sẽ xuất những cái lô hàng công hàng đầu tiên sang Malaysia.
Hy vọng là với cái chất lượng vải của Việt Nam.
Nói chung và của tỉnh Thanh Hà, của huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương thì nó sẽ đáp ứng được với cái nhu cầu của người tiêu dùng của quốc tế. Trong năm 2018.
Sản lượng vải thiều Thanh Hà của tỉnh Hải Dương tăng gấp đôi so với năm 2017.
Mang lại nguồn thu nhập ổn định cho người nông dân.
Thì hiện nay là những thị trường năm ngoái chúng tôi đưa sang như Úc.
Thì năm nay chúng tăng được cái số lượng sang thị trường mới mở như năm nay là Nhật Bản.
Thì chúng tôi vào được ngay, xuất khẩu được.
Hơn trăm tấn.
Thế còn cái thị trường Mỹ là chúng tôi đang tiến hành thử để kiểm tra cái chất tàn dư.
Tối hôm qua bắt đầu nhận được kết quả là tín hiệu rất tốt.
Thì sẽ có những lô hàng đi thẳng vào thành phố Hồ Chí Minh để chiếu xạ để đưa sang Mỹ.
Các sự kiện như là tuần vải thiều Hải Dương tại Hà Nội hay là tuần vải thiều Lục Ngạn tại Hà Nội.
Thế rồi những cái tuần hàng nông sản ở Hà Nội và các cái hội nghị kết nối giao thương.
Đấy là những cái sự kiện.
Mà thành phố Hà Nội cùng với các doanh nghiệp để tổ chức kết nối và quảng bá các sản phẩm.
Có thế mạnh của các địa phương và đặc biệt là những cái sản phẩm mà đảm bảo được an toàn thực phẩm.
Truy xuất được nguồn gốc để đưa vào tiêu dùng ở trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Chương trình tuần lễ vải thiều Thanh Hà Hải Dương tại Hà Nội là sự kiện được Sở Công Thương Hà Nội.
phối hợp với Tổng công ty Thương mại Hà Nội Hapro tổ chức.
Nhằm quảng bá rộng rãi cũng như phân phối, tiêu thụ mặt hàng nông sản vải thiều Thanh Hà rộng khắp trong cả nước.
Tới tận tay người tiêu dùng.
Qua đó góp phần đẩy mạnh thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, nằm trong khuôn khổ chuỗi chương trình văn hóa nghệ thuật.
Hướng tới kỷ niệm 10 năm mở rộng địa giới hành chính thủ đô Hà Nội.
Theo nghị quyết 15 của Quốc hội khóa 12, tối qua tại khu vực Đài.
Hồ Hoàn Kiếm đã diễn ra hội thi tuyên truyền về nếp sống văn minh trong việc cưới.
Và hai bộ quy tắc của thành phố Hà Nội và chương trình Việt Nam Wedding Fashion Show 2015.
Chương trình đã thu hút được đông đảo người dân đến xem và cổ vũ.
Hội thi tiểu phẩm tuyên truyền nếp sống văn minh trong việc cưới và hai bộ quy tắc ứng xử của thành phố Hà Nội.
Có sự tham gia của 4 đội thi đến từ 4 quận huyện, khối các cơ quan thành phố.
Và doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Với những tiểu phẩm sinh động, hài hước.
Không kém phần ý nghĩa sâu sắc.
Các đội thi đều mong muốn tuyên truyền sâu rộng trong toàn thể cán bộ.
Người lao động, đoàn viên, thanh niên tiếp tục gìn giữ văn hóa giản dị, văn minh lịch sự.
Thực hiện nghiêm chỉnh nếp sống văn minh trong tiệc cưới trên địa bàn thành phố.
Cũng như hai bộ quy tắc ứng xử của thành phố.
Kết thúc hội thi, đội thi đại diện cho quận Hai Bà Trưng đã giành giải nhất với tiểu phẩm Hoa trong phố.
Cũng nằm trong khuôn khổ chuỗi chương trình văn hóa văn nghệ.
Hướng tới kỷ niệm 10 năm mở rộng địa giới hành chính thủ đô.
Tối ngày 16 tháng 6, Thành đoàn Hà Nội phối hợp với các đơn vị tài trợ tổ chức chương trình biểu diễn.
Việt Nam Wedding Fashion Show 2018.
Chương trình với sự tham gia của 10 cặp đôi đã vượt qua vòng sơ loại.
Không chỉ trình diễn những bộ thời trang đám cưới giản dị, văn minh lịch sự.
Mà còn chia sẻ những tâm tư tình cảm về đám cưới trong tương lai của mình.
Buổi biểu diễn còn có sự tham gia của rất nhiều người mẫu, diễn viên, ca sĩ, nghệ sĩ nổi tiếng.
Nhằm tuyên truyền tới người dân chỉ thị 11 của Thành ủy Hà Nội về tổ chức đám cưới văn minh hiện đại.
Chương trình đã thu hút rất nhiều sự quan tâm của người dân.
Đặc biệt là các bạn trẻ và những cặp đôi chuẩn bị tổ chức đám cưới.
Đà Nẵng là một trong 9 địa phương khu vực Trung Bộ.
Duy trì nghệ thuật bài tròi là trò chơi, trò diễn sướng dân gian độc đáo.
Đậm chất văn hóa nông nghiệp ở các miền quê.
Nghệ thuật bài tròi đã trở thành nếp sinh hoạt văn hóa.
Là món ăn tinh thần không thể thiếu của người dân duyên hải miền Trung.
Nghệ thuật bài chòi Trung Bộ Việt Nam là loại hình nghệ thuật đa dạng.
Có sự kết hợp giữa âm nhạc, thơ ca, diễn xuất, hội họa và văn học.
Với những giá trị đặc biệt đó, ngày 7 tháng 12 năm 2017.
UNESCO đã tôn vinh bài tròi Trung Bộ Việt Nam là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Dịp này, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã tuyên dương những tập thể cá nhân ở Đà Nẵng.
Có nhiều đóng góp cho việc tôn vinh, bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa.
Văn học và nghệ thuật truyền thống của di sản bài tròi.
Vừa qua tại Đà Nẵng, nhà xuất bản Kim Đồng phối hợp với Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật thành phố Đà Nẵng.
Và Thư viện Tổng hợp Đà Nẵng tổ chức buổi giới thiệu tọa đàm.
Nâng cao chất lượng sáng tác văn học cho thiếu nhi.
Tại buổi tọa đàm, các nhà văn, nhà thơ, dịch giả Đà Nẵng.
Đã cùng chia sẻ trao đổi nhiều kinh nghiệm sáng tác văn học dành cho thiếu nhi qua các tham luận.
Như Văn học thiếu nhi Đà Nẵng, Đôi điều nhìn lại và suy ngẫm.
Cuộc hành trình tìm về tuổi thơ, Văn học thiếu nhi, một góc nhìn.
Thế hệ trẻ viết văn và văn học thiếu nhi, Văn học thiếu nhi, cơ hội và thách thức.
Từ những chia sẻ này, nhà xuất bản Kim Đồng đã đặt hàng các nhà văn Đà Nẵng.
Để thời gian tới có thêm nhiều tác phẩm mới dành cho thiếu nhi.
Hôm qua tại Hà Nội đã diễn ra diễn đàn văn học.
Sông Mekong năm 2018 với sự tham dự của 6 quốc gia thành viên tiểu vùng sông Mekong.
Diễn đàn năm nay tập trung thảo luận về chủ đề.
Giữ gìn, phát huy bản sắc văn hóa dân tộc trong giao lưu và hội nhập quốc tế.
Cùng với giải thưởng văn học sông Mekong theo thời gian.
Diễn đàn văn học sông Mekong đã trở thành biểu tượng đẹp đẽ về sự đoàn kết.
Hợp tác giữa các nhà văn trong khu vực.
Trong quá trình giao lưu và hội nhập quốc tế đang diễn ra ngày càng mạnh mẽ.
Văn học và nhà văn có một vai trò to lớn trong việc giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa của mỗi quốc gia dân tộc. Việc mà tiếp thu những cái văn hóa của nước ngoài, đồng thời giữ gìn làm phong phú.
Bản sắc văn hóa của dân tộc là một điều rất là cần thiết. Nhà văn Việt Nam cũng vậy, cái cốt lõi của hầu hết của các nhà văn Việt Nam là đều tham gia những cái công cuộc bảo vệ và giải phóng đất nước như chúng ta biết, cũng như là được tôi luyện trong ngọn lửa của cách mạng. Bởi vậy cho nên ấy, cái việc mà bảo vệ bản sắc văn hóa của dân tộc ta, của dân tộc Việt Nam ấy, là đối với nhà văn đấy là trách nhiệm hàng đầu.
Cuộc gặp gỡ Mekong, các nhà văn của lưu vực sông Mekong này.
Nước chủ nhà đề ra cái vấn đề là giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc trong hội nhập quốc tế.
Đó là cái lời khuyến cáo hết sức là thông minh và cái lời này thì đã được Liên Hiệp Quốc.
Ban Văn hóa Giáo dục Liên Hợp Quốc đã.
Báo cho nhân loại từ cuối thế kỷ 10, cuối thế kỷ 20 rồi.
Diễn đàn văn học sông Mekong là dịp để các nhà văn đến từ các quốc gia tiểu vùng sông Mekong.
Thêm một lần ngồi lại với nhau, vui mừng trước những đóng góp mới.
Cùng suy nghĩ và làm sâu sắc thêm những gì đã từng làm chúng ta sát cánh bên nhau trong quá khứ.
Sẽ mãi mãi là chất keo gắn kết chúng ta trong hiện tại và tương lai.
Trong phần tin quốc tế, Italy từ chối tiếp nhận các tàu cứu hộ nước ngoài.
Châu Âu siết chặt luật an ninh mạng.
Bộ Nội vụ Italy đã thể hiện một lập trường cứng rắn khi cảnh báo sẽ không cấp phép cho các tàu cứu người di cư khác.
Đang ở ngoài khơi bờ biển Libya được cập cảng Italy.
Lãnh đạo Italy và Pháp cũng kêu gọi EU thay đổi các quy định xin tị nạn.
Vốn đang khiến cho các quốc gia cửa ngõ.
Như là Hy Lạp và Italy bị quá tải vì làn sóng người di cư trái phép.
Ngày 9 tháng 6, tàu Aquarius của tổ chức phi lợi nhuận Pháp SOS Mediterranean.
Đã cứu 629 người di cư trái phép tại vùng biển Địa Trung Hải.
Trong số này có 123 trẻ em không có người thân đi cùng và 7 phụ nữ mang thai.
Tuy nhiên, cả Manta và Italia đều từ chối mở cảng cho tàu cứu hộ này.
Khiến tàu Aquarius phải neo đậu ở vùng biển giữa Manta và đảo Sicily.
Của Italia. Việc Italia quyết định từ chối tiếp nhận 629 người di cư từ tàu cứu hộ Aquarius.
Đã làm bùng phát mâu thuẫn giữa Rome và Paris khi Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Cáo buộc Italia vô trách nhiệm. Đáp lại chỉ trích gay gắt này.
Bộ Ngoại giao Italia đã triệu đại sứ Pháp tại Rome tới để phản đối.
theo kế hoạch cải cách của quỹ tiền tệ quốc tế imf kêu gọi cắt giảm các trượng cấp nhiên liệu

Gọi cắt giảm các trợ cấp nhiên liệu đối với một số sản phẩm tiêu dùng.
Bộ Dầu mỏ Ai Cập thông báo nước này đã tăng giá xăng dầu lên tới 50%.
Bộ dầu mỏ Ai Cập cho biết việc tăng giá xăng dầu sẽ giúp nước này tiết kiệm khoảng 2,8 tỷ đô la Mỹ.
trong việc phân bổ cho các khoản trợ cấp bang trong ngân sách hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Quyết định này cũng sẽ giúp việc tiêu thụ các sản phẩm xăng dầu giảm khoảng 5%.
Đây là lần thứ ba Ai Cập nâng giá xăng dầu kể từ khi nước này thả nổi đồng bảng Ai Cập tháng.

Việc điều chỉnh này được cho là sẽ làm gia tăng gánh nặng đối với người tiêu dùng Ai Cập.
Vốn đang phải vật lộn để xoay sở trang trải cuộc sống trong bối cảnh tỷ lệ thất nghiệp tăng cao và giá cả biến động.
Cuối năm 2016, IMF đã thông qua khoản cho vay trị giá 12 tỷ đô la Mỹ trong thời hạn 3 năm cho Ai Cập.
Song đi kèm với đó là các biện pháp khắc khổ để giúp nước này vực lại nền kinh tế đang gặp khủng hoảng nghiêm trọng.
Trong bối cảnh thế giới vẫn tiếp tục phải đối mặt.
Với những tác động tiêu cực của biến đổi khí hậu.
Hội nghị Bộ trưởng Năng lượng nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Vừa bế mạc tại Argentina đã cam kết thúc đẩy tiếp cận năng lượng một cách rộng rãi.
Thông qua một hệ thống năng lượng linh hoạt, minh bạch và sạch hơn.
Biến đổi khí hậu và sử dụng nhiên liệu hóa thạch là chủ đề gây tranh cãi chính dẫn tới việc G20.
Không thể đạt đồng thuận tại hội nghị thượng đỉnh năm hai nghìn mười tám.
Hội nghị G20 lần này cũng đề cập tới những giải pháp nhằm giảm thiểu chính sách trợ giá.
Đối với các loại nhiên liệu hóa thạch, song chưa tìm ra giải pháp để phát triển năng lượng tái tạo bền vững.
Hiện các nền kinh tế G20 cũng đang phải chịu trách nhiệm đối với 80% khí thải CO2 liên quan đến năng lượng.
Trong 20 năm qua, lượng khí thải nhà kính của nhóm G20 tăng gần 50.
Trong khi mức khí thải bình quân đầu người cũng tăng 18.
Đầu tư cho năng lượng tái tạo ở các thành viên G20.
Cũng không đồng đều.
Có thể nói, con đường đưa tới những thay đổi rộng rãi hơn mang tính bền vững.
Đối với việc sử dụng năng lượng sạch vẫn được xem sẽ là khó khăn.
Đòi hỏi sự chung tay và thống nhất hành động của các nước trên thế giới.
Internet đã và đang tạo nên những thay đổi rất lớn trong cuộc sống của chúng ta.
Thế nhưng, những rủi ro từ cuộc sống ảo hay mặt trái của Internet lại là thật.
Vì vậy, nhiều nước trên thế giới đã ban hành luật an ninh mạng.
Nhằm cải thiện tình hình an ninh thông tin.
Cũng như bảo vệ tốt hơn người dân trên môi trường mạng Internet.
Thông qua luật an ninh mạng từ năm hai nghìn mười.
Luật này yêu cầu các công ty và cơ quan liên bang phải có tiêu chuẩn bảo mật mạng tối thiểu.
Và phải được Văn phòng Bảo mật Thông tin Liên bang chứng nhận.
Trong luật có những điều khoản cụ thể đối với người sử dụng mạng internet.
Như cấm âm mưu sử dụng bạo lực lật đổ an ninh quốc gia hay cấm xúi giục hành vi phạm tội.
Tháng 10 năm 2017, Đức đã thông qua luật.
DG hay còn gọi là luật Facebook nhằm quản lý các mạng xã hội.
Những phát ngôn gây thù hận trên mạng có tác động lớn tới cộng đồng.
Nó kích động những tình cảm căm hận, thù ghét và những hành động bạo lực.
Theo luật Facebook, nếu vi phạm, mức tiền phạt có thể lên tới 50 triệu euro.
Mọi công ty mạng xã hội bất kể quy mô đều phải cung cấp danh tính một người cụ thể tại Đức.
Để người dùng nộp đơn khiếu nại hoặc tiếp nhận yêu cầu thông tin từ điều tra viên.
Câu hỏi cần được trả lời trong vòng 48 giờ nếu không muốn bị phạt.
Đối với những thông điệp mang tính xúc phạm nhưng khó phân loại rõ ràng.
Các công ty có 7 ngày để gỡ bỏ sau khi nhận tố cáo và tiến hành đánh giá.
Bộ Tư pháp Đức cũng đã thành lập nhóm 50 người để thi hành luật.
Nhóm này được hỗ trợ tâm lý để đương đầu với những nội dung họ nhìn thấy.
Còn tại châu Âu, Ủy ban châu Âu ra quy định cho các công ty mạng xã hội.
Hối thúc họ chủ động hơn trong gỡ bỏ nội dung bất hợp pháp.
Trong đó có phát triển công cụ xác định tự động và ngăn chặn tải lại nội dung có vấn đề.
EC cũng cảnh báo sẽ dự thảo luật nếu các gã khổng lồ Internet không nâng cao hiệu quả.
Thời đại ngày nay, thông tin cá nhân của người dùng trên mạng.
Chính là chìa khóa cho mọi hoạt động kinh tế của mỗi người.
Bởi vậy, chúng ta cần có một luật quản lý nghiêm ngặt để bảo vệ an toàn thông tin cho người dùng.
Điều luật thắt chặt an ninh mạng của EU là cách tiếp cận hiện đại và đúng đắn.
Cho việc đảm bảo an toàn cho dữ liệu cá nhân trên mạng.
Thời đại ngày nay, thông tin cá nhân của người dùng trên mạng.
Chính là chìa khóa cho mọi hoạt động kinh tế của mỗi người.
Bởi vậy chúng ta cần phải có một luật quản lý nghiêm ngặt để bảo vệ an toàn thông tin cho người dùng.
Điều luật thắt chặt an ninh mạng của EU là cách tiếp cận hiện đại và đúng đắn.
Cho việc bảo đảm an toàn cho dữ liệu cá nhân trên mạng.
Theo số liệu thống kê của Liên Hợp Quốc, 138 quốc gia.
trong đó có chín mươi năm nước đang phát triển
Năm nước đang phát triển đã ban hành luật an ninh mạng.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.